Quý vị thân mến, ngày hôm nay 29 tháng 9, thành phố Đà Nẵng sẽ bắt đầu cho phép 17.000 học sinh, sinh viên và giáo viên.
Đang ở các tỉnh thành sẽ trở về thành phố để sẵn sàng cho việc dạy học trực tiếp.
Song song với công tác này thì những ngày qua, các trường học được trưng dụng để làm nơi cách ly tập trung.
Nơi ở cho người dân đảm bảo công tác phòng dịch đã được bàn giao và công tác tổng vệ sinh.
Đảm bảo cơ sở vật chất cho ngày đón các em quay trở lại trường khẩn trương được triển khai.
Trường tiểu học Bế Văn Đàn, quận Thanh Khê từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9.
Trường được trưng dụng làm nơi cho người dân đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Khi trước đó người dân sống ở khu vực kiệt hẻm có ca mắc Covid-19.
Ngay khi bàn giao, các lực lượng đã tiến hành khử khuẩn.
Những ngày này, nhà trường tiếp tục tổng dọn dẹp vệ sinh, kiểm tra lại cơ sở vật chất.
Bên cạnh công tác vệ sinh thì nhà trường đang chuẩn bị rà soát lại tất cả các điều kiện cơ sở vật chất.
Bảo yêu cầu về ánh sáng, về cái điều kiện thoáng mát.
Thì nhà trường sẽ tiến hành cái trang trí lại cái khuôn viên của nhà trường.
Để khi các em đến trường thì các em sẽ cảm thấy rất là thích thú và phấn khởi.
Là cơ sở được trưng dụng làm khu cách ly tập trung F1.
Hơn 2 tháng qua, trường tiểu học Lê Văn Tám cũng vừa được bàn giao.
Nhà trường nhanh chóng tiến hành công tác dọn vệ sinh toàn bộ khuôn viên.
Cắt tỉa cây xanh, sẵn sàng đón học sinh và giáo viên quay trở lại dạy học trực tiếp.
Tất cả các khâu như là cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học cũng giống như là vệ sinh lớp học.
Thì khi mình đón nhận, tiếp nhận thì các bên công tác phòng chống dịch họ đã khử khuẩn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng cho biết.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố đã có 26 trường học.
Chủ yếu ở các quận Hải Châu, Sơn Trà, Thanh Khê.
Được trưng dụng làm khu cách ly y tế, bố trí người dân ở để phòng chống dịch Covid-19.
Nhằm bảo đảm cho công tác chuẩn bị năm học mới.
Sở đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thời gian dừng tiếp nhận người.
Vào cách ly tại các điểm cách ly y tế là trường học.
Để có thời gian vệ sinh trường lớp, chuẩn bị cho năm học mới 2021 2022.
Đến thời điểm hiện tại, quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn.
Đã bàn giao tất cả trường học để chuẩn bị đón học sinh trở lại trường.
Các quận huyện còn lại chỉ còn từ 1 đến 2 trường được trưng dụng làm khu cách ly y tế.
Khi còn là 2-3 ngày khi bắt đầu cái việc.
Học trực tiếp thì các trường sẽ tổ chức tổng vệ sinh lại một lần nữa.
Để đảm bảo rằng là cái ngôi trường của chúng ta, cơ sở của chúng ta sạch sẽ.
Không có những cái thực hiện sát khuẩn.
Để đảm bảo rằng cái việc đến trường là an toàn cho cái người dạy cũng như người học.
Đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng chưa quyết định ngày cho học sinh quay trở lại trường.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Ngành giáo dục thành phố đã và đang chuẩn bị đầy đủ các điều kiện.
Để sẵn sàng cho việc dạy học trực tiếp.